Sáng hôm nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ra quân thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cùng đại diện các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Các sở ngành, quận huyện của thành phố Hà Nội.
Và đại diện hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an thành phố tham gia bảo vệ hội nghị. Tại buổi lễ, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai.
Các kế hoạch của Bộ Công an và của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng thời các phương án đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ địa điểm tổ chức.
Và các sự kiện bên lề, nơi cư trú đón tiễn và trên tuyến đường hoạt động.
Của các đoàn tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai.
Và Trung tâm Báo chí Hội nghị Thượng đỉnh đặt tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Cũng được Công an thành phố Hà Nội đặt ra và quán triệt tới toàn lực lượng công an thành phố.
Trên cơ sở các kế hoạch, phương án và phân công nhiệm vụ cụ thể.
Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo toàn thể cán bộ chiến sĩ công an thủ đô.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tính chuyên nghiệp, phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng.
Giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, tạo hình ảnh đẹp gần gũi, thân thiện.
Của công an thủ đô trong con mắt bạn bè quốc tế và các tầng lớp nhân dân.
Hiệp đồng chặt chẽ có hiệu quả với các lực lượng, đảm bảo tuyệt đối an ninh.
An toàn hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai.
Ngay sau đó, Công an thành phố Hà Nội tổ chức xuất quân với quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an ninh.
An toàn cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên diễn ra tại Hà Nội.